Hiện nay, tất cả các tỉnh thành đang đẩy nhanh tốc độ bao phủ vaccine cho người dân và cả trẻ em từ 12 đến 18 tuổi.
Khi người dân được tiêm đủ liều vaccine sẽ tạo ra miễn dịch toàn dân. Đồng thời tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc 5K, giảm nguy cơ lây nhiễm của dịch COVID-19.
Vậy ở thời điểm hiện tại, những người đã tiêm đủ liều vaccine COVID-19 có thẻ xanh COVID-19 sẽ được nhận những quyền lợi như thế nào?
Đầu tiên, người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 sẽ không phải cách ly tập trung khi đến các địa phương khác.
Trong công văn số 9472 BITMT, Bộ Y tế hướng dẫn như sau.
Những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine.
Chỉ cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Đồng thời, cần nghiêm túc thực hiện 5K, xét nghiệm COVID-19 vào ngày thứ nhất nếu có biểu hiện ho sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo ngay cho cơ quan y tế.
Cụ thể, những người đã tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19 có thẻ xanh trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương, có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử.
Hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền cấp.
Thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ 7 và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 hoặc khỏi bệnh COVID-19 tại nước ngoài.
Thì việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Chỉ xét nghiệm COVID-19 trong 3 trường hợp.
Thêm một quyền lợi nữa dành cho người đã tiêm.
Đó là chỉ thực hiện xét nghiệm COVID-19 đối với người đã tiêm đủ liều vaccine khi.
Có yêu cầu điều tra dịch tễ, thuộc trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, phong tỏa.
Tương tự, trong hướng dẫn của ngành giao thông vận tải cũng chỉ rõ.
Hành khách tham gia giao thông, trừ hàng không, đường sắt đã tiêm đủ liều vaccine.
Chỉ xét nghiệm một trong các trường hợp.
Khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4.
Hoặc cách ly y tế vùng phong tỏa.
Được đi các chuyến bay nội địa.
Theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải về triển khai đường bay nội địa.
Hành khách chỉ cần đáp ứng một trong ba điều kiện dưới đây sẽ được đi các chuyến bay nội địa.
Có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine, liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Có giấy chứng nhận khỏi COVID-19 trong vòng 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Có kết quả xét nghiệm âm tính theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh trong vòng 72 giờ.
Kể từ thời điểm lấy mẫu đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Ngoài ra, hành khách phải khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid, không được tham gia chuyến bay.
Nếu có biểu hiện ho sốt, mất vị giác.
Hiện nay, hệ thống PC Covid và các giải pháp kỹ thuật đã đảm bảo để có thể trích xuất dữ liệu.
Di chuyển nội địa của hành khách theo từng chuyến bay.
Với việc các hành khách đều được khai báo.
Di chuyển nội địa trên duy nhất một ứng dụng cũng sẽ giúp thống nhất.
Và rất thuận tiện để trích xuất dữ liệu di chuyển của hành khách trực tiếp từ ứng dụng PC Covid.
Bên cạnh đó, quy định mới cũng chỉ yêu cầu các hãng hàng không cung cấp danh sách hành khách.
Cho cảng vụ để chuyển cho địa phương vào hai khung giờ mỗi ngày, 14 giờ và 22 giờ.
Thay vì trước mỗi chuyến bay như trước đây.
Như vậy cũng sẽ giúp thời gian làm thủ tục của hành khách, việc trích xuất dữ liệu.
Cũng nhanh chóng hơn, giảm thiểu áp lực về nhân lực đối với các đơn vị hàng không.
Mọi quy định mới sẽ được áp dụng kể từ 0 giờ ngày 29 tháng 10.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết sẽ tiếp tục phối hợp nghiên cứu những giải pháp.
Nhằm giảm thiểu các khâu trung gian trong việc tổng hợp, tiếp nhận và xử lý thông tin hành khách.
Di chuyển nội địa trên cả 5 hình thức để ban hành những quy định, quy trình mới cho phù hợp.
Trước đó, kể từ khi nối lại bay nội địa ngày 10 tháng 10.
Các hãng hàng không phải cung cấp danh sách hành khách đến địa phương trước mỗi chuyến bay.
Để phục vụ cho công tác kiểm soát, giám sát người về địa phương từ vùng nguy cơ.
Do chưa thể trích xuất dữ liệu hành khách trực tiếp từ các phần mềm hiện hữu.
Nên đã phát sinh việc cần tổng hợp lấy thông tin di chuyển của hành khách bằng phương pháp thủ công.
Tốn nhiều thời gian, gây nên tình trạng ùn ứ tại sân bay.
Được tham gia các hoạt động tập trung đông người.
Đây là yêu cầu của Ủy ban nhân dân Hà Nội tại kế hoạch 243 về thực hiện thích ứng an toàn với COVID-19.
Các hoạt động trên 30 người, khuyến khích thực hiện trực tuyến, trong trường hợp tổ chức trực tiếp.
Phải xây dựng kế hoạch đảm bảo phòng chống dịch và xin phép chính quyền địa phương.
Thực hiện theo hướng dẫn tại quyết định của Bộ Y tế.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Thực hiện các quy định phòng chống dịch khác.
Của thành phố. Các hoạt động dưới 30 người khuyến khích thực hiện trực tuyến.
Trong trường hợp thực hiện bằng hình thức trực tiếp cần tuân thủ.
Thực hiện theo hướng dẫn tại quy định số 3888 QĐ BIT ngày 8 tháng 9 năm 2021 của Bộ Y tế.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ.
Thực hiện các quy định phòng chống dịch khác của thành phố.
Về tổ chức lễ cưới, số lượng người tham dự lễ cưới không tập trung quá 30 người trên một thời điểm.
Các yêu cầu thực hiện.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19.
Với các biểu hiện ho, sốt, khó thở, đau rát họng, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác, không tham dự.
Người bên ngoài gia đình chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine không nên tham dự lễ cưới.
Ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ cưới, cơ sở sự kiện, nhà hàng, nhà thờ.
Người tham dự đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Phải tuân thủ 5K trong quá trình tham dự.
Luôn giữ khoảng cách giữa các bàn, giữa người các bàn không tiếp xúc gần với nhau.
Gia đình không thực hiện chúc mừng tại từng bàn.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Rút ngắn tối đa thời gian tổ chức lễ cưới.
Địa điểm tổ chức lễ cưới đảm bảo thông thoáng, tăng cường không khí, hạn chế sử dụng điều hòa.
Thực hiện các hướng dẫn khác của Bộ Y tế, thành phố.
Hoạt động tang lễ với người tử vong không do nhiễm, nghi nhiễm COVID-19.
Số lượng người tham dự lễ tang không tập trung quá 30 người trên một thời điểm.
Hạn chế các đoàn viếng, mỗi đoàn không quá 5 người.
Các yêu cầu thực hiện.
Những người thuộc diện cách ly hoặc theo dõi sức khỏe hoặc có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19.
Ho, sốt, khó thở, đau rát họng, giảm hoặc mất vị giác, khứu giác, không tham dự tang lễ.
Người chưa tiêm hoặc chưa tiêm đủ.
Liều vaccine không nên tham dự tang lễ.
Ban tổ chức, nhân viên phục vụ lễ tang, nhà tang lễ, nhà thờ tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi COVID-19.
Phải tuân thủ 5K trong suốt quá trình tham dự lễ tang.
Không tổ chức ăn uống tại lễ tang.
Ký cam kết tuân thủ quy định và chịu sự giám sát của chính quyền địa phương.
Rút ngắn tối đa thời gian tổ chức lễ tang.
Địa điểm tổ chức lễ tang đảm bảo thông thoáng, tăng cường không khí, hạn chế sử dụng điều hòa.
Thực hiện các hướng dẫn khác của.
Y tế và thành phố.
Với hoạt động tập luyện thể dục thể thao trong nhà, giảm quy mô phòng tập, công suất tối đa 50% và không quá 30 người trong cùng thời điểm.
Hàng ngày, cơ sở cung ứng dịch vụ phải thực hiện vệ sinh, khử khuẩn trang thiết bị.
Người hướng dẫn, người tham gia hoạt động tập luyện thể dục thể thao đáp ứng điều kiện đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Cơ sở thể dục thể thao, doanh nghiệp cung ứng dịch vụ phục vụ tập luyện thể dục thể thao trong nhà.
Có trách nhiệm xây dựng kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 và phương án xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19 theo quy định.
Tổ chức quét mã QR, thu thập thông tin người tham gia hoạt động, người đến sử dụng dịch vụ.
Thông qua mã QR hoặc khai báo y tế trực tiếp hoặc trực tuyến hàng ngày, đảm bảo đầy đủ dung dịch khử khuẩn, nước rửa tay với xà phòng.
Tại các khu vực tập luyện thi đấu, phòng tập phải đảm bảo thông gió tốt, khuyến khích thông gió tự nhiên, có nội quy.
Bảng hướng dẫn người tập thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ban Chỉ đạo Quốc gia, Bộ Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Được tham gia một số hoạt động khác.
Theo kế hoạch 243 của Hà Nội, một số hoạt động kinh doanh yêu cầu bắt buộc người tham gia phải tiêm đủ liều vaccine.
Điển hình như người tiêm đủ 2 mũi vaccine được tham gia hoạt động tập thể dục, thể thao trong nhà, huấn luyện viên cũng phải tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Chủ cơ sở và nhân viên của cơ sở cắt tóc, gội đầu, làm đẹp phải được tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Chủ cơ sở và nhân viên của cơ sở, địa điểm nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, điểm tham quan du lịch cũng phải tiêm đủ 2 mũi vaccine. 100%
Người tham dự các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự phải tiêm đủ liều vaccine.